Liên quan đến vụ chìm tàu tại lễ hội ở Bạc Liêu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải đã ra quyết định khởi tố vụ án, tạm giữ tài công Doãn Thanh Nam, 35 tuổi, người điều khiển chiếc tàu bị lật làm hai người chết và một người mất tích tại lễ hội Nghinh Ông ở thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Theo đó, tài công Doãn Thanh Nam bị khởi tố để điều tra hành vi vi phạm quy định về điều khiển giao thông đường thủy. Cũng trong ngày 8 tháng 4, lực lượng chức năng tỉnh Bạc Liêu tiếp tục tổ chức tìm kiếm nạn nhân Lưu Thị Mỹ Duyên, 19 tuổi, ngụ ấp 1, thị trấn Gành Hào, được gia đình trình báo mất tích trong vụ chìm tàu nhưng đến trưa cùng ngày vẫn chưa tìm thấy.

Tàu lật không lâu có khoảng 10 người đã chuyển sang tàu khác nên may mắn thoát nạn. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có công điện chỉ đạo các cơ quan chức năng tổ chức cứu nạn, điều tra nguyên nhân tai nạn, tăng cường kiểm tra, rà soát, quản lý chặt chẽ các phương tiện đường thủy nội địa và trên biển đúng quy định, đảm bảo an toàn, không để xảy ra vụ việc tương tự.